Nhân kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2000.
Tại thành cổ, thị xã Quảng Trị, Ubnd tỉnh Quảng Trị phối hợp với Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước.
Bộ Nội vụ tổ chức lễ trao kỷ vật đi bê và khai mạc triển lãm Kỷ vật đi bê Quảng Trị ngày trở về.
Từ cuối năm 1959, hàng trăm đoàn cán bộ với tinh thần tình nguyện.
Bí mật vượt dãy Trường Sơn để vào Nam hay còn gọi là đi bê.
Ngày lên đường, họ đã để lại cả tư trang, hành lý, kỷ vật, thư từ tại Ủy ban Thống nhất Chính phủ.
Rồi âm thầm vào Nam theo con đường dân sự.
Tròn 20 năm sau ngày đất nước thống nhất, Trung tâm Lưu trữ Quốc gia ba thuộc Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước.
Bắt đầu tiếp nhận hồ sơ, kỷ vật này từ Ủy ban Thống nhất Chính phủ.
Đây là những hiện vật có ý nghĩa, giá trị hết sức to lớn.
Không chỉ lưu lại những thông tin cá nhân và quá trình phấn đấu của các cán bộ đi bê.
Mà còn là một nguồn tài liệu độc đáo, đa dạng, nguồn sử liệu vô giá.
Minh chứng về một giai đoạn lịch sử hào hùng của dân tộc.
Gắn với số phận của hàng vạn con người trong hoàn cảnh chiến tranh.
Đất nước bị chia cắt, gia đình bị chia rẽ, ly tán.
Thơ này tuy nhỏ thôi nhưng mà ý nghĩa rất lớn.
Là mà lên đến vì rằng để cho con cháu sau này á, nó là có giữ lấy truyền thống của cha ông nó đi trước.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước đến ngày là thống nhất nước nhà.
Để giới thiệu đến rộng rãi công chúng một cái giai đoạn lịch sử hào hùng của dân tộc.
Khi mà các sinh viên, các cán bộ bỏ lại đằng sau với sự nghiệp học hành của mình.
Để lên đường cứu nước, chi viện cho miền Nam anh dũng.
Các cái thế hệ trẻ hiện tại cần phải được biết.
Về một cái thời hoa lửa hào hùng của dân tộc.
Để có thêm sức mạnh cố gắng xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong giai đoạn hiện tại.
Tại sự kiện này, 23 cán bộ đi bê và thân nhân cán bộ đi bê của tỉnh Quảng Trị đã được nhận lại kỷ vật của mình.
Đồng thời hơn 200 tư liệu, kỷ vật đi bê được lựa chọn, giới thiệu tại triển lãm kỷ vật đi bê, Quảng Trị ngày trở về.
Những kỳ vật này do chính cán bộ đi bê gửi tại Ủy ban Thống nhất Chính phủ từ 50 năm trước.
Hiện tại được lưu giữ tại Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 3 thuộc Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước.
Triển lãm sẽ kéo dài đến hết tháng 7 trong khuôn viên di tích quốc gia đặc biệt Thành cổ Quảng Trị.